anh chở nó đi đến đâu anh ạ
em chở từ tràng duệ xong qua đi qua ba quán điện thoại nữa
xong rồi anh chở nó dừng ở đâu anh ạ

xem chính xác là cốt chuẩn đúng không
Phi cũng rất nhiều là vải.
Vải nhưng mà lại cháy lại không hết. Do vậy.
Chúng tôi nhận định rằng là khả.